Kỷ niệm 73 năm ngày Cách mạng tháng 8 thành công, ngày 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2015.
Và Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam ngày hai tháng 9 năm 1945, mùng 2 tháng 9 năm 2018.
Sáng nay, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dự lễ viếng có các đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Nông Đức Mạnh.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Cùng dự còn có các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Với lòng biết ơn vô hạn, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã thành kính tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị lãnh tụ thiên tài, anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới.
Người đã cống hiến cả cuộc đời cho dân, cho nước, dẫn dắt Đảng ta, nhân dân ta.
Làm nên những thắng lợi vẻ vang, làm dạng dỡ dân tộc ta.
Non sông đất nước ta.
Tư tưởng và sự nghiệp của người là tài sản vô giá.
Ngọn đuốc soi đường cho dân tộc ta vững bước đi tới tương lai.
Học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta nguyện đoàn kết một lòng.
Nỗ lực phấn đấu, tận dụng thời cơ vượt qua thách thức.
Tiếp tục thực hiện các mục tiêu cao cả của Cách mạng tháng 8 và lời thề độc lập.
Xây dựng và bảo vệ đất nước Việt Nam hòa bình, độc lập, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ.
Dân giàu nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Tiếp đó, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến đặt vòng hoa và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, đường Bắc Sơn, Hà Nội.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Trong không khí trang nghiêm, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đã nghiêng mình tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, những người con ưu tú của dân tộc.
Đã anh dũng hy sinh vì độc lập, tự do, vì chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Vì chủ nghĩa xã hội, vì nghĩa vụ quốc tế cao cả.
Sáng cùng ngày, các đoàn Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Văn phòng Chính phủ, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hà Nội đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đặt vòng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.